Sáng sớm nay ngày 28 tháng 9, tại điểm cầu Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phó Thủ tướng Lê Văn Thành tiếp tục có cuộc làm việc với các địa phương về diễn biến và ảnh hưởng của bão số 4.
Trong cuộc họp trực tuyến với 8 tỉnh thành phố từ Quảng Trị đến Bình Định, Con Tum, Gia Lai.
Và các bộ ban ngành có liên quan về tình hình ứng phó và khắc phục hậu quả do bão số 4 gây ra.
Phó Thủ tướng Lê Văn Thành chỉ đạo cùng với công tác khắc phục thiệt hại, các địa phương khẩn trương kiểm tra và đánh giá mức độ.
Nguy cơ sạt lở tại các điểm nguy cơ cao, sẵn sàng triển khai các phương án ứng phó.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai sẽ thành lập các đoàn về các địa phương để kiểm tra, đánh giá và chỉ đạo cụ thể công tác phòng chống ngập lụt sạt lở.